Trong khi đó tại Đắk Lắk, ra tay giết con rồi tự tử bất thành.
Bùi Văn Sô trú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã phải nhận bản án thích đáng.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tuyên phạt Sô 14 năm tù.
Theo cáo trạng, Sô và vợ có ba người con.
Quá trình chung sống, hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 22 tháng 2 năm 2020, thấy vợ la mắng con gái thứ hai.
Cho rằng vợ không thương con và sẵn mâu thuẫn nên Sô nảy sinh ý định giết con và tự tử.
Đối tượng xuống nhà bếp lấy một con dao rồi cắt vào vùng cổ tay của con gái.
Sau đó tự cắt vào cổ mình nhưng được người thân phát hiện can ngăn.
Rất may con gái Sô được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.